Sau hoàn lưu bão số 3, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã trở thành tâm lũ khi mà gánh chịu thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Trong đó cơ sở vật chất của các nhà trường cũng bị hư hại nghiêm trọng, việc học tập của các em học sinh có thể bị gián đoạn.
Với quyết tâm cao, ngành giáo dục của địa phương đang nỗ lực hết mình để sớm khắc phục, vượt khó, tạo mọi điều kiện tốt nhất để học sinh không phải nghỉ học, bảo đảm chất lượng giáo dục ở vùng lũ.
Để đến được với điểm trường Vàng Ngần, xã Suối Quyền, huyện Văn Chấn, nơi bị thiệt hại nặng nề nhất trong trận mưa lũ vừa qua, các thầy giáo và nhóm phóng viên chúng tôi phải đu dây qua vực với đủ những khó nhọc, hiểm nguy như thế này.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ, chúng tôi đã tiếp cận được điểm trường. Trước mắt chỉ còn là đống đổ nát, hoang tàn mà trước kia đã từng là 4 phòng học kiên cố. Điểm trường này điểm trường thiệt hại nặng nề nhất và.